Trong thời gian qua, những người không may gặp nạn trong đêm thường gọi tới số điện thoại 070 809 6446 để được giải cứu.
Đó chính là số điện thoại của nhóm cứu hộ cứu nạn khẩn cấp Đà Nẵng miễn phí.
Từng cứu nạn cho hơn 1.000 trường hợp gặp sự cố trong đêm trên địa bàn thành phố.
Đều là những thanh niên 9x, 10x với niềm đam mê du lịch bụi, thích khám phá những cung đường.
Nhiều lần chứng kiến những trường hợp xe bị thủng lốp giữa đèo, giữa đêm khuya mà không có ai hỗ trợ.
Họ đã nghĩ ra việc thành lập nhóm cứu hộ cứu nạn khẩn cấp Đà Nẵng miễn phí.
Gọi tắt là nhóm SOS Đà Nẵng, hoạt động trong khu vực nội thành và đường Đà Nẵng đi Hội An.
Anh em trong nhóm cũng đi ban đêm hay di chuyển trong thành phố là hay đi đèo á, nên cũng đi về khuya nhiều và đi nhiều lúc đi giữa đường cũng có gặp những người lớn tuổi với lại những người lao công già với lại sinh viên á, bị lũng lốt là hư xe với lại bị tai nạn. Mà nhân trong.
Nhóm không có dụng cụ hay là có gì để giúp đỡ, chỉ có những xe đẩy được thì nhóm sẽ hỗ trợ đẩy về.
Còn lại là chỉ nhờ điện xe với xe lưu động, nhưng với xe lưu động thì lấy cái giá ban đêm thì hơi bị cao.
Những người lao công với lại những người nghèo thì không có tiền để chi trả. Nên.
Nhóm là tôi quyết định là thành lập một đội cứu hộ miễn phí ban đêm.
Ban ngày đi làm về thì khoảng 5 giờ, ăn cơm 8:30 xong thì lên trụ sở.
Và khoảng tầm 6 giờ 6 rưỡi có ca điện thì sẽ chạy đến giúp đỡ người ta.
Khi giúp đỡ xong thì em thấy rất là vui, mặc dù trời lạnh trời mưa thì vẫn thấy rất là trong người rất là vui.
Sau khi làm xong thì họ trả phí bằng một nụ cười và em thấy vui và hạnh phúc về điều đó.
Mỗi đêm, đội cứu hộ khoảng từ 5 đến 7 ca.
Nhưng có những ngày lên tới tận 20 ca từ đèo Hải Vân đến hết địa bàn thành phố.
Ngay cả 1, 2 giờ sáng, khi nhận điện thoại gọi đến là các chàng trai trẻ lập tức xách đồ nghề lên đường.
Thậm chí mưa tầm tã, họ vẫn cố gắng có mặt kịp thời giúp đỡ những người gặp nạn.
Cứ thế, mỗi đêm xuống, các thành viên đội cứu hộ SOS Đà Nẵng lại đi theo những lời cầu cứu qua điện thoại.
Để mang đến sự giúp đỡ ấm áp tình người và góp thêm hình ảnh đẹp về Đà Nẵng, thành phố trẻ trung, năng động, thân thiện và bình yên.